Với lợi thế phát triển du lịch kinh tế biển, thời gian qua đảo Lý Sơn đã thu hút nhiều nhà đầu tư.
Sự phát triển nóng này kéo theo nhiều vấn đề, trong đó đáng lo ngại nhất là tình trạng xây dựng trái phép các công trình.
Tỉnh Quảng Ngãi và chính quyền huyện Lý Sơn đã thanh tra chấn chỉnh để ngăn chặn tình trạng này.
Công trình khu phức hợp Sài Gòn Lý Sơn ở xã An Vĩnh vừa bị đoàn thanh tra liên ngành tỉnh Quảng Ngãi ra quyết định đình chỉ thi công.
Khởi công từ cuối năm 2016, chủ đầu tư đã bị phạt 30 triệu đồng vì công trình thi công không có giấy phép xây dựng.
Thế nhưng sau đó, doanh nghiệp này vẫn tiếp tục thi công đến tầng 3 thì bị cơ quan chức năng lập biên bản đình chỉ xây dựng.
Ngoài công trình này, đoàn thanh tra đã phát hiện đình chỉ 15 công trình chiếm dụng, vi phạm trong xây dựng thi công dự án.

Hơn 50% đã hoàn thiện đi vào khai thác sử dụng, vì vậy rất khó để xử lý các vi phạm này.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi, huyện Lý Sơn đang xem xét xử lý theo mức độ từ điều chỉnh đến tháo dỡ công trình thi công.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng thanh tra toàn diện công tác quản lý đất đai, xây dựng, cắm mốc tránh tình trạng người dân lấn đất công, cơi nới nhà cửa, hàng quán.
Chủ trương của chính quyền địa phương là khuyến khích đầu tư nhưng không phá hoại cảnh quan môi trường, xây dựng phải bảo tồn Lý Sơn theo hướng bền vững.
Đầu tư ở đây thì mình đã đặt vấn đề với họ, đặt ra những cái yêu cầu như thế, nếu họ chấp nhận được thì họ đầu tư, còn nếu không thì họ không thể đầu tư. Chứ giờ nếu tôi cho anh đầu tư mà tôi phá vỡ hết cái môi trường ở đây là không được. Cho nên mình đặt vấn đề trước với họ để họ thấy là được thì họ chấp nhận. Tỉnh Quảng Ngãi cũng đang hoàn thiện quy hoạch chi tiết 1 trên 2.000 huyện đảo Lý Sơn.
Quy hoạch vùng lõi đô thị 150 ha làm cơ sở để quy hoạch xây dựng phát triển hạ tầng đất đảo.
Qua đó, bảo đảm phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng theo hướng bền vững cho đảo tiền tiêu của Tổ quốc.